Ngày 4 tháng 9, giải xe đạp quốc tế VTV Cup Tôn Hoa Sen năm 2018 đã tiến hành chặng đua thứ ba.
Từ Thanh Hóa về thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An với tổng chiều dài là 154 km.
Giải xe đạp quốc tế VTV Cup Tôn Hoa Sen 2018 gồm 14 chặng với tổng lộ trình thi đấu hơn 1.800 km.
Dọc theo chiều dài đất nước, đoàn đua sẽ đi qua nhiều cung đường đẹp nhất Việt Nam.
Và kết thúc tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 16 tháng 9.
Đây là giải đấu có kỷ lục về số tiền thưởng cho một giải đấu xe đạp tại Việt Nam.
Với tổng giá trị lên đến 1,3 tỷ đồng.
Giải đua xe đạp quốc tế VTV Cup Tôn Hoa Sen năm nay có sự góp mặt của 12 đội đua mạnh. Đem đến những chai rượu sâm banh để chúc mừng cho các vận động viên
Với hơn 80 tay đua, trong đó có 6 đội quốc tế đến từ các nước Hà Lan, Ethiopia, Lào.
Campuchia, Philippines, Hàn Quốc, Indonesia.
Tại buổi lễ trao giải, nhà tài trợ Tôn Hoa Sen đã trao tặng 10 chiếc xe đạp.
Cho các học sinh tỉnh Nghệ An có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, vượt khó vươn lên chăm ngoan học giỏi.